Theo kết quả xét nghiệm được Chi cục Thú y vùng 1, Cục Thú y công bố mới đây.
Tỉnh Sơn La đã phát hiện virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi tại bản Hủy Ái, xã Mường É, huyện Thuận Châu.
Và hiện tại thì lãnh đạo tỉnh Sơn La cùng các ngành chức năng đã trực tiếp đến nơi xuất hiện dịch.
Và chỉ đạo thực hiện nhanh các phương án cần thiết.
Trước đó ngày 11 tháng 3, gia đình ông Thào A Vừ, bản Hủy Ái, xã Mường É, huyện Thuận Châu.
Đã phát hiện một con lợn của gia đình có các biểu hiện ủ rũ, lờ đờ, thâm tím ở tai, bụng và chết.
Gia đình đã báo cáo ngay với chính quyền địa phương và ngành chức năng tổ chức lấy mẫu gửi chẩn đoán xét nghiệm bệnh.
Theo kết quả giám định của Chi cục Thú y vùng 1 Cục Thú y, mẫu bệnh này đã nhiễm virus dịch tả lợn châu Phi.
Tính đến hết ngày 13 tháng 3 đã có 3 trên tổng số 108 con lợn tại Huổi Ái, xã Mường É, huyện Thuận Châu bị chết.
Cùng hàng chục con khác đang có dấu hiệu nhiễm bệnh. Hiện nay thì đã có đoàn cán bộ các cấp cũng đã đi khảo sát kiểm tra là lợn là đúng là bệnh dịch tả lợn, cho nên là tôi cũng sẽ triển khai đến bà con để chấp hành nghiêm chỉnh cái chủ.
Trước tình hình dịch bệnh diễn ra phức tạp và có dấu hiệu lan nhanh.
Tỉnh Sơn La đã chỉ đạo các đơn vị chức năng và huyện Thuận Châu.
Nhanh chóng khoanh vùng dịch bệnh, tiến hành phun độc khử trùng, rắc vôi bột và tiêu hủy, khống chế triệt để dịch bệnh.
Chúng tôi cho tiến hành các giải pháp đồng bộ, đó là tiêu hủy toàn bộ số 108 con lợn tại bản Huổi Ái.
Và hiện nay số lợn đang tiếp tục chết tại bản Huổi Ái thì ngay chiều nay là tiến hành cho đào hố, khử trùng, cho vôi và tiến hành tiêu hủy con lợn chết.
Và kể cả con lợn đang sống thì chúng tôi cho tiêu hủy đồng bộ tất cả chỗ đó để khoanh vùng, dập dịch và tiến hành khử phun trồng khử độc toàn bộ cái bản Huổi Ái này.
Với việc tiêu hủy chôn lấp được hỗ trợ giá theo quy định của chính phủ, điều này sẽ giúp người dân trong việc khôi phục sản xuất, đảm bảo theo nguyên tắc đầy đủ, chính xác, không gây bức xúc trong nhân dân.
Ngoài huyện Thuận Châu thì tất cả các huyện đều lập các chốt để kiểm dịch. Đây là việc rất quan trọng.
Thứ hai nữa là tuyên truyền vận động nhân dân không vận chuyển, không tiêu thụ lợn bệnh, rồi không được ăn và công bố cũng như là không được giấu dịch.
Đó là những cái mà chúng tôi đang tuyên truyền tập trung rất là cao độ cho giai đoạn này.
Để dịch bệnh không bùng phát trên diện rộng, tỉnh Sơn La sẽ tăng cường kiểm tra, kiểm soát việc vận chuyển động vật, sản phẩm động vật lưu thông, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đồng thời hướng dẫn người dân nắm vững các biện pháp phòng chống dịch và thực hiện cơ chế chính sách hỗ trợ của nhà nước về phòng chống dịch bệnh động vật.